Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam vừa phối hợp với các tổ chức quốc tế.
Tổ chức hội thảo góp ý lần thứ hai cho đề án bảo tồn loài trà vá chân sám tại xã Tam Mỹ Tây.
Huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam. Hội thảo thu hút hơn 40 nhà quản lý, nhà khoa học.
Nhà nghiên cứu trong nước và ngoài nước tham gia.
Qua khảo sát tại khu vực núi ở thôn Đồng Cố, xã Tam Mỹ Tây, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Các cơ quan chức năng ghi nhận khoảng 50 cá thể trà vá chân xám đang sinh sống thành khoảng 4 đàn và bị.
Giải rừng hẹp trên đỉnh núi đá với diện tích khoảng 25 hectare. Với đề án tổng thể bảo tồn loài trà vá chân.
Xám giai đoạn 2019-2028. Trong hội thảo góp ý lần này, các đơn vị thực thi đưa ra 3 đề xuất chính.
Cho dự án gồm nâng cao vai trò trong phòng hộ của rừng đầu nguồn, đóng góp vào sự phát triển.
Bền vững của địa phương. Theo đó, các đại biểu đề xuất tổng diện tích sinh cảnh sống cho voọc chà vá.
Chân xám và bảo tồn đa dạng sinh học tại khu vực này dự kiến vào khoảng 150 ha để kết nối sinh cảnh.
Của các đàn voọc chà vá chân xám sống trên bốn khu vực biệt lập lại với nhau. Khi đề án này được.
Triển khai chuyển đổi từ rừng sản xuất gỗ dăm sang rừng cây gỗ lớn, giúp làm giàu rừng, phục hồi.
Và phát triển đa dạng sinh học, qua đó bảo tồn loài trà vá chân sám quý hiếm tại khu vực này.